Sử dụng chế độ chính sách của tỉnh cho cán bộ có nguyện vọng thôi việc trước, tiến hành kiêm nhiệm các chức danh.
Đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền vận động là những giải pháp hữu hiệu giúp cho tiến trình sáp nhập xã ở tỉnh Yên Bái diễn ra thuận lợi.
Cụ thể, như xã Minh Tiến hiện nay chỉ sử dụng 15 trên 19 biên chế được giao.
Bộ máy cơ sở đã được sắp xếp khá gọn, sẵn sàng đón nhận đổi thay có tính chất quyết liệt, mạnh mẽ hơn.

Ngoài việc có nhiều điểm tương đồng về truyền thống văn hóa, xã Minh Tiến và xã Y Can đều là xã chuẩn nông thôn mới và đã hoàn thành sáp nhập thôn bản.
Chính vì vậy, khi tiếp nhận chủ trương, cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình, ủng hộ cao. Với người dân ấy.